Thông tin chúng tôi vừa cập nhật vào trưa ngày 11 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp bắt giữ 6 đối tượng tấn công trụ sở công an xã tại Đắk Lắk.
Làm một số công an xã, cán bộ xã và người dân thương vong.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin vào sáng sớm cùng ngày tại địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm người chưa xác định danh tính dùng súng tấn công trụ sở công an xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân tử vong và bị thương.
Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng nêu trên thì đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông thì cần phải kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để đảm bảo thông tin đúng sự thật.
Và truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất về vụ việc này.
Xin được tiếp tục với các thông tin khác.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên.
Và một số tỉnh thành phố, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Tùng, Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can trên.
Đây là kết quả kiểm tra xác minh làm rõ các hành vi có dấu hiệu sai phạm của một số cá nhân tại bộ ngành địa phương và doanh nghiệp.
Được tách ra từ vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội và các tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chưa tìm được việc làm do cần tiền tiêu xài.
Đối tượng Lăng Văn An trú tại huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã mang ma túy về bán.
Trong lúc đi giao dịch cho khách thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Lăng Văn An bị phát hiện bắt quả tang cùng 74 gói giấy, bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
An khai nhận là heroin.
Trước đó, Lăng Văn An đang ở phòng 204 tại nhà nghỉ Thủ đô Vàng, đường Trần Đăng Ninh, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Thì nhận được cuộc gọi từ một người đàn ông không rõ tên tuổi địa chỉ hỏi mua 6 gói heroin với giá 100.000 đồng một gói.
Và hẹn giao dịch ở ngã tư Phai Trần, xã Hoàng Đồng.
Khi đối tượng mang ra đến địa chỉ trên thì bị lực lượng công an kiểm tra, phát hiện bắt giữ.
Số gói còn lại An đã chờ ai hỏi mua sẽ bán để kiếm lời.
Còn tại Cao Bằng mới đây, ba đối tượng đã bị phát hiện và bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 0,12 gam heroin.
Ba đối tượng gồm Triệu Văn Trường, Lê Quang Vũ và Vương Văn Tuấn khai nhận mua số ma túy trên.
và bắt quả tang
Cùng Đỗ Viễn Dương về sử dụng chung, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Dương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 13,02 gam heroin.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã xảy ra tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Sử dụng trái phép chất ma túy có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Ngoài lén lút sử dụng tại nhà thì các đối tượng còn thuê khách sạn, nhà trọ.
Đặc biệt là thuê phòng karaoke để mở tược ma túy.
Có vụ thì số người tham gia đã lên đến hàng chục.
Hơn 22 h ngày 1 tháng 6, 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hai phòng của một quán karaoke tại khu vực 3, phường 3, thành phố Vị Thanh.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp công an thành phố Vị Thanh kiểm tra bắt quả tang.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường có hai loại ma túy.
Là ketamin và ADMA hay còn gọi là thuốc lắc.
Tổng cộng hơn 6,7 gram cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Kết quả test nhanh có 7 trên 8 đối tượng dương tính với cả hai loại ma túy.
Có ý định muốn đi vô quán karaoke đặng chơi xì ke. Rồi em mới điện cho Minh. Em điện cho Minh là bốn đứa em là đưa mỗi đứa mà hùng ít ít là 2 triệu, nó đem qua 2 triệu tụi em chơi. Trước đó vào ngày 8 tháng 3, 20 đối tượng đang mở tiệc ma túy trong một quán karaoke.
Ở ấp Phú Thạnh, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành cũng bị bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là hơn 0,3 gram ma túy loại ketamin và ADMA.
Và một số vật dụng liên quan.
Cơ quan điều tra ra quyết định khởi tố 6 đối tượng.
Trong đó có tiếp viên của quán karaoke để điều tra về tội.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Thường thì say vô thì sẽ sử dụng. Rồi cảm giác thì trong phòng đó thì nhạc nó lớn, nó hay hơn anh. Thì nó đã, nó phê hơn. Theo thống kê từ đầu năm đến nay,
Công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tăng 12 vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng gấp 3 lần về số vụ so với cả năm ngoái.
Có vụ số đối tượng tham gia lên đến hàng chục và chủ yếu là giới trẻ.

cơ quan tỉnh hậu giang bắt quả tàng mười hai vụ tổ chức sử dụng cháy phép chân ma túy

dân dân thì nhóm thường thì nhóm đối tượng này hẹn hòi vào những cái nhà nghỉ

Nên trong quá trình hoạt động, các cơ sở này phải đáp ứng các quy định về an ninh trật tự.
Đặc biệt là nghiêm cấm các hành vi liên quan đến ma túy.
Do đó, việc để xảy ra việc các đối tượng vào thuê phòng để sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có cả nhân viên phục vụ cùng tham gia.
Như trong thời gian qua là có phần trách nhiệm của các cơ sở kinh doanh này trong công tác quản lý.
Trên địa bàn tp hcm, năm đối tượng có hành vi dán.
Quảng cáo trái phép gây mất mỹ quan đô thị gồm Nguyễn Văn Thế, Hoàng Công Minh.
Nguyễn Anh Tài, Lê Anh Tuấn, Bùi Văn Lợi vừa bị phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mỗi lần in ấn khoảng 5 đến 10.000 tờ quảng cáo.
Hàng đêm đi dán tại các mảng tường, trụ điện, khu vực công cộng để thu hút người dân.
Công an đã tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định, đưa các đối tượng đi bóc gỡ những quảng cáo đã dán trái phép.
Đồng thời bàn giao cho công an nơi cư ngụ tiếp tục theo dõi, quản lý và giáo dục.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 11 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm người tấn công.
Trụ sở công an xã tại Đắk Lắk, làm một số công an xã, cán bộ xã và người dân thương vong.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Đắk Lắk thì sáng sớm cùng ngày tại địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Xảy ra vụ việc một nhóm người chưa xác định danh tính đã dùng súng tấn công trụ sở công an xã Yatio và Yakutu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân tử vong và bị thương.
Và hiện nay Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông thì cần phải kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để đảm bảo thông tin đúng sự thật.
Công an tỉnh Đắk Lắc cũng vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đoàn Minh Thảo, 34 tuổi.
Trú tại thôn 7 xã Iagre, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Trần.
Kim Sang 59 tuổi trú cùng thôn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, giữa Thảo và ông Sang thường xuyên xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Vào ngày 29 tháng 1, Thảo cầm theo cây tuyếp sắt tìm ông Sang để đánh.
Khi gặp ông Sang, Thảo cầm tuyếp sắt đánh liên tiếp vào tay và đầu ông Sang, làm nạn nhân ngã ra đường.
Gây án xong, Thảo vứt bỏ cây tuyếp sắt bên đường rồi đi về nhà.
Ông Sang được đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 36.
Liên quan đến vụ làm giả giấy tờ để.
Trục lợi tiền bảo hiểm xảy ra tại một số phòng khám trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 19 đối tượng.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Những đối tượng bị khởi tố gồm 5 bác sĩ, 12 dược sĩ thuộc 6 phòng khám.
Và hai đối tượng chuyên môi giới làm giả các giấy tờ liên quan.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định các đối tượng trên đã làm giả các loại giấy tờ khống.
Bán cho các công nhân lao động tại các công ty để quyết toán tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Ngoài ra, các đối tượng còn lập hồ sơ rút tiền bảo hiểm y tế đối với công nhân.
Nhưng trên thực tế công nhân không bị bệnh và cũng không đi khám.
Hành vi trên đã làm thất thoát ngân sách nhà nước, gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Giả danh công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Hứa Nghiệp Thắng trú tại tp Hcm vừa bị Công an tỉnh Đồng Nai khởi tố và tạm giam 4 tháng.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, Công an tp Biên Hòa khám xét thu giữ tài liệu máy móc và triệu tập một số người có liên quan.
Để điều tra và làm rõ về hành vi trục lợi tiền bảo hiểm tại một số phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn tp Biên Hòa.
Thắng nắm được thông tin trên nên giả danh cán bộ công an tp Biên Hòa kiểm tra phòng khám tại phường Tân Hiệp.
Và đề nghị chủ phòng khám đưa 500 triệu đồng.
Chủ phòng khám lo sợ đã giao tiền cho Thắng, tuy nhiên do nghi ngờ bị lừa đảo nên trình báo cơ quan công an.
Và chỉ trong thời gian ngắn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt giữ Thắng khi đối tượng đang lẩn trốn tại tp hcm.
Thời gian qua, tình hình tội phạm làm giả giấy tờ văn bằng chứng chỉ vẫn còn phức tạp.
Đây không phải là chuyện mới nhưng tình trạng này đã diễn ra ngày càng nhiều và cần phải xử lý nghiêm minh.
Nhằm bảo đảm sự công bằng và góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ các cơ sở y tế, đảm bảo chăm sóc an toàn sức khỏe cho người dân.
Phòng An ninh điều tra Công an.
Tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Trần Thị Kiều Duyên, 31 tuổi, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cuối năm 2014, Trần Thị Kiều Duyên mua bằng tốt nghiệp cao đẳng và bảng điểm học tập toàn khóa chuyên ngành tài chính ngân hàng.
Mang tên Trần Thị Kiều Duyên từ người làm bằng giả theo tin nhắn điện thoại quảng cáo.
Từ bằng giả này, Trần Thị Kiều Duyên được nhận vào làm việc tại Ủy ban nhân dân xã và tiếp tục sử dụng bằng giả trên.
Để trúng tuyển vào kỳ tuyển dụng viên chức cho các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng An ninh điều tra đã tiến hành trưng cầu giám định các tài liệu mà đối tượng sử dụng.
Kết quả xác định chữ ký và hình dấu trên đối tượng giám định là giả.
Không trùng khớp với mẫu so sánh thu được tại các cơ quan đã xác minh. Bản thân thì cũng lo sợ là sẽ có một ngày phát hiện, nhưng mà bản thân cũng không có biết là hậu quả nó sẽ nghiêm trọng như thế này. Vì suy nghĩ hồi đó cũng chỉ đơn giản là khi mà phát hiện thì sẽ bị đuổi việc rồi thôi, chứ không có.
Còn đây là hai anh em ruột Nguyễn Thanh Lâm 37 tuổi và Nguyễn Thái Dương 33 tuổi.
Ở xã Phổ An, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Điều tra làm rõ hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Các đối tượng trên trước đó đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế.
Để nộp hồ sơ đề nghị và đã được Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh. Em có một cái bàn của anh Trí và để nộp vô Sở Y tế để mà cấp chứng chỉ hành nghề cho hợp thức hóa cái công việc của em đang làm, bởi vì đứng ghế thì bắt buộc phải có chứng chỉ hành nghề.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá các ổ.
Nhóm sản xuất, mua bán giấy tờ, văn bằng chứng chỉ giả với quy mô lớn.
Góp phần ngăn chặn hiệu quả loại hình tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn làm giả tài liệu con dấu ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Sử dụng kỹ thuật vi tính, con dấu giả, chất liệu in sao như thật nên khó bị phát hiện.
Bên cạnh đó, việc mua bán giấy tờ giả được thực hiện chủ yếu qua mạng xã hội.
Không có địa chỉ cụ thể, thông qua nhiều khâu trung gian nên khó khăn cho cơ quan điều tra.
Là những người này là không được đào tạo chuyên môn về những cái ngành nghề đó.
Nhưng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả để lừa dối cơ quan tổ chức.
Và cũng thông qua đó lừa dối nhân dân để thu tiền.
Thì hành vi đó đã bị cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Mỗi công dân cần nâng cao ý thức đấu tranh với loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, các đơn vị tuyển dụng cũng cần nâng cao trách nhiệm.
Có quy định cũng như cần xác minh chặt chẽ trong khâu tuyển lựa.
Có như vậy, tình trạng làm giả giấy tờ, văn bằng, chứng chỉ mới bị loại bỏ.
Liên quan tới hành vi tổ chức đánh bạc.
Nguyễn Văn Ba có tên thường gọi là Điền, trú tại xã Phú Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi trên.
Vào ngày 1 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập đánh bạc.
Với hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu đất chống thuộc xã Phú Thành, huyện Trà Ôn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 7 điện thoại di động, 8 xe mô tô.
Và số tiền gần 20 triệu đồng cùng một số vật chứng khác liên quan.
Qua điều tra xác minh, cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Ba và Lê Văn Hiền có liên quan đến vụ đánh bạc trên.
Nên đã mời về cơ quan làm việc, đồng thời xác định đối tượng Nguyễn Văn Ba là người tổ chức vụ đánh bạc.
Để thu tiền sâu và đối tượng đã hai lần bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi tổ chức đánh bạc với tổng số tiền 15 triệu đồng.
Vụ việc đang được công an huyện Trà Ôn tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Khi đang kiểm tra phương tiện đi qua địa bàn, trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện một tài xế xe đầu kéo trong cơ thể có chất ma túy.
Cụ thể vào hồi 16 h 45 phút ngày 5 tháng 6 năm 2023, tại địa phận thôn Minh Khai, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng.
Lực lượng công an đã phát hiện xe đầu kéo do Nguyễn Tấn Lực trú tại phường Trung Kiên, quận Thốt Nốt.
Thành phố Cần Thơ điều khiển có dấu hiệu nghi vấn, tổ công tác đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện Nguyễn Tấn Lực dương tính với chất ma túy.
Tài xế cũng thừa nhận trước đó đã sử dụng ma túy đá. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Đồng thời tạm giữ phương tiện, giấy phép lái xe, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2023 đã trải qua đêm thi thứ hai vào tối qua ngày 10 tháng 6.
Bên cạnh lượng khán giả tập trung rất đông tại khán đài, các tuyến đường, khu vực cầu.
Còn có rất đông người dân và du khách có mặt tại các tàu thuyền du lịch để xem bắn pháo hoa trên sông Hàn.
Đặc biệt là một số ngư dân đã tự ý sử dụng ghe thuyền đánh bắt.
Đưa gia đình ra phía khu vực sông để có được tầm ngắm đẹp.
Và do đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông trên tuyến đường thủy được siết chặt.
Khu vực dưới chân cầu Rồng.
Đây chủ yếu là những ghe thuyền của ngư dân sống ven sông.
Phương tiện nhỏ không tập trung ở bến bãi có lực lượng kiểm soát mà tự phát di chuyển.
Để tiện xem pháo hoa, những ghe thuyền hành nghề thả lưới câu cá đã trở thành phương tiện chở người như thế này.
Trước là có đi xe mà đi trên bờ, đi ra ngay chỗ chùa Linh Ứng đó, cua, mặn xoa quá.
Cho nên cái gia đình kêu thôi đi ra cho thử bữa.
Trên bờ thì đông quá thì bây giờ phải.
Nói chung là ông anh ông cho một chiếc ghe mà để đi xây xây pháo hoa.
Trước là thêm mua hoa, sau nữa là mấy đứa nhỏ để cho dễ thấy thôi.
Trước các đêm bắn pháo hoa, lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Đà Nẵng.
Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Bộ đội Biên phòng đã tiến hành tuyên truyền.
Tại các gia đình sống ven sông, các khu vực tàu thuyền thường neo đậu.
Tuy nhiên, một số ghe thuyền vẫn lách luật.
Trong đêm diễn ra lễ hội, lực lượng chức năng liên tục tuần tra.
Đẩy ghe thuyền tập trung ở khu vực đảm bảo an toàn, yêu cầu ký cam kết không tiếp tục vi phạm.
Cũng có một số trường hợp bà con vẫn gọi là lách luật, vẫn đi.
Thì cũng cố gắng tuyên truyền bà con là phải trang bị áo phao đầy đủ.
Không được đi lấn vào cái luồng của cái phương tiện khác.
Đồng thời là phải neo đậu chắc chắn chứ không có là đi vào sâu sát trong khán đài.
Gây nguy hiểm cho những phương tiện khác.
Trên những ghe thuyền nhỏ, trên những tàu du lịch, lượng người dân và du khách xem pháo hoa khá đông.
Công tác đảm bảo an toàn trên tuyến được triển khai theo quy định.
Đặc biệt, các đơn vị đã huy động tối đa phương tiện, lực lượng.
Sẵn sàng xử lý khi có những tình huống xảy ra.

Là công tác đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến sông và công tác phòng.

lễ hội phá hoa quốc tế đà nẵng sẽ còn ba đêm diễn
Quyền phố khi có sự cố xảy ra thì chúng tôi phải phối hợp để thực hiện.

Phương tiện cần nêu cao tinh thần tự giác.
Tuân thủ mọi quy định để đảm bảo an toàn tuyệt đối.